Còn tại thành phố Đà Nẵng, bắt đầu từ 0 giờ ngày 17 tháng 7, Đà Nẵng sẽ áp dụng phong tỏa theo chỉ thị 16 đối với 4 phường gồm Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu, phường Thạc Gián, phường An Khê, quận Thanh Khê và phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Và ngay trong chiều và tối nay, công tác khoanh vùng xét nghiệm diện rộng đang được tiến hành khẩn trương.
Lực lượng công an cơ sở được huy động tối đa để đảm bảo an ninh trật tự bên trong và ngoài khu vực dân cư tại bốn phường nêu trên.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên.
Thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19, trong ngày hôm nay, Đà Nẵng ghi nhận 41 ca mắc mới.
Các ca mắc này đều liên quan đến ca khởi phát từ công ty Việt Hoa nằm trong khu công nghiệp Đà Nẵng và tại chợ Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Số lượng ca lây nhiễm trong cộng đồng liên tục gia tăng.
Chính quyền thành phố quyết định áp dụng phong tỏa cứng theo chỉ thị 16 tại bốn phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.
Phường Thạc Gián, An Khê, quận Thanh Khê và phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Để kịp thời khoanh vùng dịch tễ.
Hiện nay, việc lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người dân trong khu dân cư đều được tiến hành một cách nhanh chóng.
Người dân cảm thấy yên tâm hơn khi được xét nghiệm trên diện rộng.
Cái dịch bệnh hiện nay nó đang rất là căng thẳng.
Cho nên phần về phần người dân như chú hoặc là những người dân ở trong khu vực này thì cũng luôn luôn ủng hộ các cái chỉ thị.
Các cái quy tắc trong cách ly.
Để cùng chung tay với chính quyền là dập dịch trong thời gian ngắn nhất.
Trong chiều nay, tất cả bốn phường này đều được phun xịt khử khuẩn trên diện rộng để tầm soát nguy cơ, làm sạch môi trường.
Ngoài ra, để đảm bảo an ninh trật tự bên trong và ngoài khu vực phong tỏa.
Tránh tình trạng lây nhiễm chéo trong khu cách ly dân cư đã từng xảy ra trước đó.
Lực lượng cảnh sát khu vực cũng được tăng cường quân số tuần tra kiểm soát, hỗ trợ xét nghiệm trong đêm và đáp ứng nhu cầu của người dân.
Cảnh sát khu vực rà soát nhân hộ khẩu, rà soát các kiệt hẻm đến từng hộ, từng nhà để mà lập phương án lên danh sách cho nhân dân ở trong khu vực cách ly là được xét nghiệm.
Và là lên phương án phong tỏa từng các kiệt hẻm để thực hiện theo chỉ thị 16.
Huy động toàn bộ các hội đoàn thể phục vụ cho công tác phong tỏa.
Đảm bảo việc cung cấp các nhu yếu phẩm cho bà con nhân dân.